Chúng tôi không thể ngủ, cảm xúc của chúng tôi như vỡ hòa vì vui sướng, hạnh phúc và cả lưu luyến với những người cán bộ chiến sĩ nơi đây.
Đó là những chia sẻ, những cảm xúc chung của 847 công dân vừa hoàn thành thời gian cách ly tại trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Sau 14 ngày, cuối cùng họ cũng đã được trở về với gia đình và người thân.
Căn phòng nhỏ này ngày hôm nay đang tất bật và rộn ràng hơn bao giờ hết.
Các thành viên trong phòng, ai nấy cũng đầy hứng khởi, chuẩn bị đóng gói hành lý và đồ dùng để trở về với gia đình và người thân.
Hứng khởi là bởi sau 14 ngày, họ được trở về với gia đình và địa phương sau khi đã thực hiện đúng trách nhiệm của người công dân, góp phần cùng các cấp, các ngành trong phòng chống dịch COVID-19.
Từ tối hôm qua có cái tin này là cả phòng chẳng ngủ đâu.
Nó cứ vui buồn lẫn lộn, tại vì thực ra cũng được sự quan tâm của cán bộ rồi là các đồng chí ở đây này chăm sóc rất là.
Ấm lòng. Là một công dân Việt Nam, đúng là lần này cảm thấy rất xúc động, thấy Đảng và Nhà nước rất là quan tâm.
Chúng tôi rất là biết ơn Đảng và Nhà nước. Thứ nhất, cái thứ nhì là rất biết ơn tất cả các đồng chí bộ đội, chiến sĩ rất là nhiệt tình.
Để đảm bảo an toàn cho các công dân trong suốt thời gian cách ly, lực lượng các cán bộ chiến sĩ của trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã luôn thực hiện đúng quy trình, quy định của Bộ Y tế và tổ chức chăm sóc sức khỏe, phục vụ cho nhân dân chu đáo. Theo.
Kết quả của ngành y tế thông báo thì cho đến ngày hôm nay, qua hai lần tổ chức xét nghiệm thì 100% 847 công dân là đã âm tính toàn bộ cái nội dung bàn giao và cái kế hoạch bàn giao.
Thì nhà trường tổ chức hiệp đồng chặt chẽ với các cơ quan và các cái đơn vị, đặc biệt là bảo đảm các phương tiện đưa đón bà con về bến xe Sơn Tây, bến xe Mỹ Đình, sân bay Nội Bài và đặc biệt là tạo điều kiện cho các gia đình có điều kiện thì sử dụng xe của gia đình để đưa đón bà con nhân dân về nhà chu đáo, bảo đảm an toàn.
Theo kế hoạch, trong hai ngày 26 và 27 tháng 8, toàn bộ 847 công dân hoàn thành thời gian cách ly sẽ được bàn giao về với địa phương và gia đình.
Các công dân cũng được hướng dẫn các biện pháp cần thiết để tiếp tục thực hiện cách ly 14 ngày tại gia đình nhằm đảm bảo an toàn cho cộng đồng và xã hội.